Tức là chúng ta thường thấy loài vật nuôi này nếu không được tiêm phòng đầy đủ.
Thì sẽ có khả năng cao bị dại, thường là vào mùa hè.
Theo đó thì số các ca bệnh nhân bị dại cũng tăng cao trong khoảng thời gian này.
Từ khoảng tháng 5 đến tháng 8 hàng năm.
Tuy nhiên, mới chỉ trong khoảng 3 tháng từ đầu năm 2024 đến nay.
Trên cả nước đã ghi nhận tổng cộng số ca tử vong vì bệnh dại là 27 ca.
Cao hơn gấp đôi so với cùng kỳ năm ngoái.
Con số này cho thấy là dù chưa vào mùa.
Nhưng tình hình các ca bệnh dại đã và đang diễn biến khá phức tạp.
Và để phòng ngừa căn bệnh này.
Cần sự vào cuộc quyết liệt hơn nữa của các cơ quan, ban ngành.
Và đặc biệt là chủ vật nuôi.
Đây là ông Đỗ Phương Bột, trú tại xã Hồng Kỳ, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Người vừa bị chính chó nuôi trong nhà cắn hồi tháng Giêng vừa qua.
Trò chuyện với chúng tôi, ông Bột vẫn chưa hết hoảng sợ khi kể lại sự việc này.
Bởi chỉ 2 ngày sau khi cắn ông, con chó nhà nuôi này đã chết vì bệnh dại.
Tháo xích cho nó. Đấy, thì nó cắn tôi. Đấy.
Nó cắn thì tôi nghĩ là chó ở nhà này bên đâu đấy.
Nếu mà nó mà không chết là tôi cũng không tiêm phòng.
Nó thật thế.
Nhưng nó chết thì 2 hôm sau nó chết thì bắt đầu tôi mới thấy, thế là bắt đầu tôi mới đi.
Tôi ra ngoài kia tôi cũng báo chính quyền nói.
Xong bắt đầu là tôi tiêm phòng và đồng thời đi chuyển đi tiêm huyết thanh.
Sau còn chính quyền về cũng phun thuốc trong thời gian của nó vào gần tháng.
Cả xung quanh đây, cả nhà tôi.
Còn mấy con chó tôi cũng hủy sạch cả mèo.
Cũng trong đầu năm 2024 vừa qua, trên địa bàn xã Hiền Ninh, huyện Sóc Sơn.
cũng xảy ra một trường hợp bị chó dại cắn.
May mắn, trường hợp này cũng giống ông Đỗ Phương Bột khi đều phát hiện và đi tiêm huyết thanh kháng dại kịp thời.
nên không nguy hiểm tới sức khỏe và tính mạng.
Các ca bị chó nhà cắn ở huyện Sóc Sơn nói riêng và cả nước nói chung đều xuất phát từ sơ suất cá nhân.
Khi nhiều người dân coi đây là vật nuôi trong nhà nên không tiêm phòng đầy đủ.
Đúng là mình không ngờ mà cái này nó cũng đây là cũng sơ suất mình coi thường, nói thật đấy.
Coi thường thì nó mới dính thế. Nếu mà nó không chết thì chắc bây giờ tôi cũng chết rồi.
Cũng rất may cho là gia đình và đã kịp thời báo cho chính quyền.
Và toàn bộ hệ thống chính quyền rồi bên y tế, bên thú y cũng vào cuộc để có các cái biện pháp để phòng chống dịch.
Vào ngày 28 tháng 2, một con chó dại đã bất ngờ chạy vào trường học ở xã Dực Yên, huyện Đầm Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Cắn 13 học sinh và một thầy giáo.
Cũng trong tháng 2 vừa qua, một bé trai 7 tuổi ở Bắc Giang khi đang đi chúc Tết.
Đã bất ngờ bị chó cắn tới tấp vào vùng lưng, bụng, đùi, đến mức bị thủng ruột.
Một người đàn ông 37 tuổi ở Phú Yên bị chó lạ cắn vào hồi tháng 10 năm 2023.
Và xuất hiện triệu chứng của bệnh dại 3 tháng sau.
Sau đó, người này đã được đưa đi bệnh viện nhưng không qua khỏi và tử vong vào tháng 1 năm 2000.
Chắc chắn mỗi chúng ta dù ít dù nhiều cũng đều đã từng nghe đến bệnh dại.
Song từ một số vụ việc liên quan xảy ra thời gian gần đây.
Lại khiến mỗi người thêm kinh hãi trước những con chó dại này và sự đáng sợ của bệnh dại khi lây sang người.
Người bị bệnh dại thì sẽ qua những cái vết cắn. Nếu.
Thời gian ủ bệnh, tức là từ khi bị cắn đến lúc mà phát hiện ra bệnh là.
Thường là kéo dài khoảng 1 cho đến 3 tháng, thế thậm chí có thể cả năm.
Ví dụ như cắn năm trước, năm sau mới lên cơn, trung bình là khoảng 1 tháng.
Khởi đầu là bệnh nhân sẽ có cái biểu hiện tê bì ở cái nơi mà chó cắn ấy.
Và sau đó nó dị cảm như kiến bò, nó kim châm, sau đó thì bồn chồn, mất ngủ.
Sợ nước, sợ gió.
Và đặc biệt là cái triệu chứng sợ nước sợ gió.
Nó rất là đặc trưng.
Sẽ luôn luôn trong tay bị dễ bị kích thích, kích động.
Thế nhưng bệnh nhân cũng sẽ tỉnh táo.
Chứ không phải là điên cuồng mê sảng hoặc là nói như người điên là không có chuyện đó.
Cũng không có biểu hiện là cắn hay sủa người khác.
Một cái bệnh nhân khi đã dại đã lên cơn thì hầu như không có cách chữa.
Theo thống kê từ Cục Thú y, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tính từ đầu năm 2024 đến hết ngày 24 tháng 3.
Cả nước ghi nhận gần 100.000 người bị động vật cắn.

Và điều đáng báo động là chỉ trong khoảng thời gian gần 3 tháng này.
Đã có đến 27 người tử vong vì bệnh dại.
Cao hơn gấp 2,5 lần so với 10 ca ghi nhận cùng kỳ năm 2018.
Thời gian gần đây là cái việc mà người dân nuôi thú cưng.
Cũng như là chăm nuôi các cái động vật gọi là thú cưng đấy.
Là cũng nhiều lên.
Thế thì cái thói quen đấy là cái tập quán hay là cái lối sống thay đổi.
Thì cũng có thể là làm cho cái việc mà con người tiếp xúc với các cái động vật.
Nó cũng tăng lên.
Một cái điều nữa mà cũng có thể là phải nghiên cứu thêm.
Đó là những cái thay đổi về mặt môi trường.
Về những cái khí hậu.
Gì đó mà nó làm cho, vì thông thường dại là chỉ có tập trung vào thừa thắng.
Khoảng tháng mùa hè, tháng 5 đến tháng.
Và một số những cái vùng nhất định.
Nhưng bây giờ thì cũng theo những cái báo cáo giải rác.
Nhiều các tỉnh thành mà có thì cũng có thể là.
Nó sẽ là một cái yếu tố thay đổi về mặt môi trường.
Về điều kiện sống của virus thế nào đó.
Và nó làm cho cái việc mà lây lan nó dễ dàng hơn.
Không chỉ gây nguy hiểm chết người.
Bệnh dại còn mang đến gánh nặng về kinh tế.
trong năm hai nghìn hai mươi ba
Ngoài 82 ca tử vong do bệnh dại.
Thì gần 650.000 người dân phải tiêm vaccine phòng dại.
Với giá mỗi liều từ 1,2 triệu đến 1,5 triệu đồng.
Ước tính người dân đã chi gần 800 tỷ đồng cho việc tiêm ngừa dại.
Bên cạnh đó, lực lượng cơ sở cũng gặp khó khăn về nguồn nhân lực.
Cùng với đó là ý thức của chủ vật nuôi.
Trong công tác phòng ngừa bệnh chưa cao.
Trước kia thì theo quy định thì xã có cái hệ thống chân rết.
Cán bộ thú y xuống đến từng thôn.
Từng thôn xóm.
Thế thì từ năm 2022 đến nay.
Thì cái chế độ của nhân viên thú y là không còn nữa.
Cho nên quá trình mà tổ chức điều tra khảo sát.
Tuyên truyền công tác phòng chống dập dịch.
Nó gặp rất nhiều khó khăn.
Trưng dụng, ví dụ như đợt vừa rồi nó giáp Tết.
Chúng tôi phải trưng dụng những người có chuyên môn nghiệp vụ.
Để thực hiện cái nhiệm vụ này nó rất.
Là gặp rất nhiều khó khăn.
Thứ hai là chế độ về kinh phí.
Cũng như là cái kinh phí để cho cái công tác phòng chống dịch.
Thì nó cũng còn rất là hạn chế.
Về ý thức của người dân thì.
Theo phong tục tập quán.
Chúng tôi vẫn là cái địa bàn mà tới.
Hầu như là dân.
Làm nông nghiệp.
Cho nên là cái tập quán chăn nuôi.
Vẫn còn đôi khi là nhiều hộ.
Còn thả rông, thả rông chó.
mà chưa xích.
Bệnh dại hiện chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Tuy nhiên hoàn toàn có thể phòng tránh được.
Bên cạnh sự vào cuộc của các cấp chính quyền.
Ban ngành đoàn thể.
Thì việc nâng cao ý thức của chủ vật nuôi.
Trong việc nuôi nhốt chó mèo an toàn.
Đảm bảo các quy tắc phòng chống bệnh.
Cũng vô cùng quan trọng.
Khuyến cáo người dân thực hiện chế độ tiêm phòng.
Cho đàn chó mèo.
Đầy đủ theo đúng cái quy định.
Của chính quyền.
Và cái nữa là thực hiện tốt.
Cái việc mà chăn nuôi chó mèo.
Như vậy là.
Không thả rông.
Và thường xuyên theo dõi con đàn vật nuôi của mình.
Sau khi bị chó mèo nghi dại cắn.
Thì việc đầu tiên là phải.
Theo dõi cháu.
Ngoài ra là chúng ta cũng phải.
Xem lại là cái vết cắn đấy.
Nó có bị chảy máu nhiều hay không.
Nếu mà vết cắn mà đang chảy máu.
Thì phải rửa ngay dưới vòi nước.
Rửa xà phòng và cũng.
Để cho nó chảy ra.
Chứ cũng không nên băng.
Hoặc là bịt kín lại.
Hoặc là sẽ làm cho cái virus nó lại thâm nhập vào.
Trong cơ thể.
Chúng ta phải nhận thức được là.
Bệnh dại là một cái bệnh mà khi đã lên cơn.
Không có cách chữa.
Nên là phải tiêm phòng dại càng sớm càng tốt.
Tiêm cả vaccine và huyết thanh.
Cũng lưu ý là các vaccine hiện nay.
Thì rất là tốt.
Tiêm thì nó có hơi.
Phức tạp một chút.
Vì phải tiêm khoảng 5 mũi.
Và trong cái thời gian.
Cách nhau nó cũng khá dài.
Trong mình tiêm thì.
Nó sẽ có thể ảnh hưởng đến vấn đề sinh hoạt.
Và đến lịch.
Việc học tập của người bị.
Nghi dại cắn.
Đa số là an toàn và sẽ không có tác dụng phụ.
Vì mình chỉ có tiêm.
Thì mới phòng được bệnh thôi.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình An ninh với cuộc sống của chúng tôi ngày hôm nay.
Và xin hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.